Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu rau quả tháng 5 năm 2019 ước tính đạt hơn 400 triệu đô la Mỹ, đưa giá trị xuất khẩu rau quả 5 tháng đầu năm 2019 ước tính đạt gần 2 tỷ đô la Mỹ, có nghĩa là tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó, Trung Quốc đứng đầu về thị trường nhập khẩu rau quả của Việt Nam trong 4 tháng đầu năm với gần 75% thị phần, đạt hơn 1 tỷ đô la. Tiếp đến là Hoa Kỳ với hơn 45 triệu đô la, Hàn Quốc với gần 44 triệu đô la.
Năm nay, sản lượng vải thiều huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang giảm gần 50% so với năm 2018, khiến giá vải thiều đang ở mức cao. Hiện giá bán vải thiều tại vườn chờ thu hoạch là 40.000 đồng một kg, gấp 3 lần so với mùa vải trước.
Tuy vậy, đây vẫn là loại quả được Trung Quốc nhập khẩu với số lượng lớn.